Năm học mới 2019-2020 đang cận kề, tuy nhiên tại Quảng Bình, tình trạng thiếu giáo viên biên chế.
Tại tất cả các bậc học đang là thách thức lớn đối với ngành giáo dục tại đây.
Việc thiếu giáo viên sẽ khiến nhiều học sinh trong độ tuổi đến trường có nguy cơ không thể đến lớp.
Đặc biệt là bậc mầm non, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trước đây, việc thiếu phòng học khiến rất nhiều học sinh ở bậc mầm non tại xã Sơn Trạch.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình phải học tạm, học nhờ.
Nhiều cháu không được đến trường do không có phòng học.
được sự quan tâm của các ban ngành năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trường mầm non Sơn Trạch được đầu tư xây dựng thêm nhiều phòng học mới.
Tuy nhiên, do thiếu giáo viên nên việc mở lớp gặp nhiều khó khăn.
Được sự quan tâm của lãnh đạo địa phương thì trường đã có thêm 4 phòng học.
Vì vậy là nguyện vọng của nhà trường cũng như của địa phương cũng như phụ huynh.
Muốn là tăng thêm 4.
Lớp có nghĩa là phải thiếu 8 giáo viên.
Để tất cả các trẻ 3 tuổi, 4 tuổi đều được đến trường.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình.
Năm học 2019-2020, toàn tỉnh thiếu gần 400 giáo viên.
Trong đó chỉ riêng huyện Bố Trạch hiện đang thiếu 157 biên chế.
So với biên chế được giao năm hai nghìn mười tám.
Trong đó bậc học mầm non tăng 31 lớp, thiếu 106 biên chế.
bậc tiểu học tăng hai mươi ba
Tăng 23 lớp, thiếu 35 biên chế.
Do tăng lớp ở cả ba cấp học.
Cho nên Bố Trạch cũng như các huyện thị thành phố khác trong toàn tỉnh.
Thì tăng lớp cho nên là thiếu biên chế giáo viên so với cái biên chế cũ được giao.
Phòng cũng đang đề xuất tham mưu cho huyện, đề xuất tỉnh giao thêm biên chế.
Hoặc là có cái cơ chế để giúp cho ngành giáo dục các huyện, thị xã, thành phố.
Giải quyết số cái biên chế thiếu để đáp ứng nhu cầu trong năm học mới.
Trước thực trạng trên, các ban ngành liên quan tỉnh Quảng Bình.
Cần sớm có cơ chế để tạo điều kiện cho tất cả các em học sinh trong độ tuổi đến trường.
Được tham gia học tập khi năm học mới 2019-2020 đang cận kề.